Nếu bệnh được phát hiện và điều trị sớm, các phương pháp điều trị có thể kiểm soát được tình trạng này.
Vậy dấu hiệu nhận biết và cách điều trị căn bệnh này là gì?
Ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng theo dõi những tư vấn của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, cũng giống như căn bệnh gan nhiễm mỡ thì xơ gan đang có xu hướng ngày càng gia tăng.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết căn bệnh này là một căn bệnh như thế nào?
Và những cái nguyên nhân nào khiến cho người bệnh gặp phải tình trạng xơ gan ạ?
Xơ gan thì cũng là một trong các cái bệnh lý rất phổ biến thường gặp của gan.
Trong bệnh lý này thì nhu mô gan bình thường sẽ thay thế bằng các sợi xơ, các chất xơ.
Mà làm cho cái chức năng gan bình thường sẽ bị suy giảm một phần hoặc là nhiều phần tùy thuộc vào mức độ của bệnh.
Xơ gan thì gây ra bởi rất nhiều nhóm nguyên nhân, có thể chia thành hai nhóm nguyên nhân lớn.
Thì nguyên nhân bản chất tại gan và nguyên nhân tại các cơ quan khác mà gây ảnh hưởng đến gan.
Tại gan chúng ta có thể thường gặp như là xơ gan do tình trạng lạm dụng rượu, bia, đồ uống có cồn.
Xơ gan do viêm gan virus trước đấy thì thường gặp nhất là viêm gan B, viêm gan C ở Việt Nam.
Hoặc là các cái viêm gan tự miễn, viêm gan do nhiễm độc lâu ngày.
Ngoài ra thì các cái cơ quan khác mà gây ra xơ gan thì trong các cái bệnh cảnh.
và bệnh nhân có tình trạng sơ gan các cơ quan khác gây ra sơ gan
Lâu ngày thì cũng sẽ gây ảnh hưởng đến chức năng gan và gây ra tình trạng xơ gan.
Hoặc là các bệnh viêm tự miễn toàn thân cũng có gây ảnh hưởng đến gan và gây xơ gan.
Vậy thì những cái người bệnh thì có những cái triệu chứng, những cái biểu hiện như thế nào thì sẽ được chẩn đoán là mắc căn bệnh xơ gan ạ?
Chức năng gan bị giảm nên là bệnh nhân sẽ biểu hiện của tình trạng suy giảm chức năng gan.
Thường gặp nhất đấy là mệt mỏi này, có thể ngứa ở ngoài da.
Có thể đầy bù trướng bụng, chán ăn.
Khó tiêu hoặc là vàng da, vàng mắt, đi tiểu sẫm màu.
Để mà chẩn đoán về xơ gan ấy, thì các bác sĩ sẽ áp dụng rất là nhiều các phương pháp hỏi về tiền sử bệnh nhân.
Các cái yếu tố bệnh nền, các cái thói quen dùng thuốc, thói quen uống rượu bia, thói quen ăn uống.
Cũng như là các cái bệnh đã mắc trước đây.
Bên cạnh đấy thì sử dụng các biện pháp, thứ nhất là xét nghiệm máu để đánh giá chức năng gan.
Cũng như chẩn đoán hình ảnh siêu âm gan.
Xem hình thái của gan thế nào và có thể là thậm chí trong một số trường hợp khó.
Thì chúng tôi còn phải sinh thiết lấy một mảnh nhu mô gan ra.
Sau đó phân tích để xem là có xơ gan hay không.
Rõ ràng qua những phân tích của bác sĩ thì chúng tôi hiểu được rằng là.
Căn bệnh xơ gan thì có thể phân chia thành những cái giai đoạn khác nhau.
Vậy thì tương ứng đối với những giai đoạn này thì chúng ta sẽ có những cái phương pháp điều trị như thế nào ạ?
Thường nhất chúng tôi phân làm hai giai đoạn.
Giai đoạn xơ gan còn bù và xơ gan mất bù.
Xơ gan còn bù có nghĩa là chúng ta có thể tác động.
Các cái biện pháp mà để cho lá gan trở về trạng thái bình thường.
Thì lúc này thì việc điều trị nếu mà bệnh nhân tuân thủ.
Thì có thể là lá gan sẽ trở về trạng thái bình thường.
Còn khi mà bệnh nhân đã bước sang giai đoạn xơ gan mất bù.
Tức là lúc này thì bằng tất cả các cái biện pháp.
Thì tuy nhiên thì cũng rất khó để đưa lá gan về trạng thái bình thường.
Và trong các trường hợp này thì cái biện pháp ghép gan.
Thì cũng sẽ được đặt ra.
Nếu như mà bệnh nhân muốn thay thế một lá gan khỏe mạnh.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ.
Bệnh xơ gan tuy khó chữa khỏi hoàn toàn.
Nhưng lại rất dễ phòng tránh bằng các biện pháp đơn giản.
Để ngăn ngừa gan xơ hóa.
Mỗi người cần tự xây dựng chế độ ăn uống lành mạnh.
Tạo lập các thói quen tốt trong sinh hoạt.
Cũng như chủ động phòng tránh các nguyên nhân có thể gây sơ gan.
Hạn chế sử dụng rượu.
Trường hợp đã mắc bệnh về gan.
Người bệnh cần kiêng hoàn toàn rượu bia.
Có chế độ ăn uống cân bằng.
Bổ sung rau củ, trái cây.
Thực phẩm giàu protein và ngũ cốc nguyên hạt.
Hạn chế chất béo và cắt giảm lượng muối trong chế độ ăn uống.
Ăn chín, uống sôi.
Đặc biệt không ăn sống các loại hải sản có vỏ.
Vì chúng có thể chứa vi khuẩn và ký sinh trùng.
Gây nhiều bệnh lý nguy hiểm.
Duy trì cân nặng hợp lý.
Luyện tập thể dục đều đặn.
Kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Bỏ hút thuốc lá.
Phòng tránh các bệnh lây nhiễm như viêm gan B hoặc C.
Tiêm phòng cúm hàng năm.
Cân nhắc việc tiêm phòng viêm phổi.
Sử dụng thuốc theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Để không gây ảnh hưởng tiêu cực đến gan.
Thực hiện lối sống lành mạnh là một phần quan trọng.
Trong việc ngăn ngừa sơ gan.
Chúng tôi hy vọng chương trình ngày hôm nay.
Đã cung cấp được những thông tin hữu ích.
Về cách nhận biết cũng như điều trị căn bệnh sơ gan.
Tới đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai.